hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cả hai bắt đầu đua trên tuyến quốc lộ 53, đoạn từ cầu Nhà Thờ đến cầu Bàng Đa thuộc ấp Hòa Hảo, xã Phước Hảo. Khi Nghĩa điều khiển xe đến đoạn cách cầu Bàng Đa khoảng 300 mét thì xe của Nghĩa đâm vào anh Lê Hoàng Kha, trú tại xã Phước Hảo, say rượu nằm trên đường. Do vết thương quá nặng, anh Kha đã tử vong tại bệnh viện Đa khoa Trà Vinh. Tại cơ quan công an, Nguyễn Trung Nghĩa đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều
Tra làm rõ vụ việc. Cơ quan công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thành Phát, 19 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Nam về hành vi giết người cướp tài sản xảy ra tại số nhà 104 phố Ngũ Nhạc, phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Phát khai nhận do nợ nần cờ bạc, sau khi uống rượu vào khoảng 17 giờ ngày 29 tháng 10, đối tượng thủ sẵn một con dao nhọn rồi đi xe máy lòng vòng tìm người sơ hở để cướp tài sản.
Khi đến phố Ngũ Nhạc, Nguyễn Thành Phát thấy chủ cửa hàng tạp hóa tại số 104 đang bán hàng. Biết chủ quán chỉ có một mình, đối tượng đã giả vờ đến mua hàng. Nhân lúc bị hại sơ hở, Nguyễn Thành Phát đã rút dao nhọn đâm thẳng vào cổ chủ cửa hàng rồi cướp túi xách. Bên trong có tiền bán hàng cùng với nhiều thẻ điện thoại. Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an quận Hoàng Mai phối hợp với người dân bắt giữ đối tượng.
Thưa quý vị, sau hơn 30 km truy đuổi, bất chấp sự manh động liều lĩnh chống trả quyết liệt của đối tượng, lực lượng cảnh sát giao thông và hình sự công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã khống chế bắt giữ thành công hai đối tượng vừa thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của người dân.
Trước đó, Công an huyện Lộc Ninh nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại nhà ông Trần Văn Ngôn, trú tại xã Lộc Hưng, huyện Lộc Ninh, có hai thanh niên lạ mặt đi xe gắn máy biển số 93K.

trước đó công an huyện lộc ninh nhận được tin báo của quần chúng nhân chú tại xã lộc hưng huyện lộc ninh có hai thanh niên lạ mặt đi xe gắn máy biển số chín mươi ba k một hai trăm bốn mươi ba
Chống trả lại lực lượng cảnh sát giao thông, đối tượng dùng mũ bảo hiểm cũng như dao để chống trả lại.
Thì quá trình truy đuổi thì được sự hỗ trợ nhiệt tình của quần chúng nhân dân.
Đã phối hợp với lại lực lượng công an tiến hành bắt giữ đối tượng một cách an toàn.
Qua khám xét, công an còn thu giữ hai thanh kim loại dài 29 cm và một tua vít.
Một xe máy dùng để gây án, hai con dao bấm dài 19 cm đối tượng dùng để chống trả lực lượng công an.
Hai điện thoại di động, một máy ảnh và tiền mặt là tăng vật vụ án.
Hiện cơ quan công an huyện Bù Đốp đã chuyển đối tượng về công an huyện Lộc Ninh tiếp tục làm rõ vụ việc.
Bị cáo Lê Quang Khải sinh năm 1976, trú ở xã Tân Thanh, huyện Văn Lang, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định đưa ra xét xử về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2015, Khải cùng với người vợ hờ là Nông Thị Huệ rủ nhau qua biên giới Trung Quốc.
Để mua ma túy về Việt Nam tiêu thụ.
Cả hai đối tượng đang chuẩn bị mang ma túy từ Lạng Sơn về thành phố Nam Định.
Để bán kiếm lời đã bị công an thành phố Nam Định phát hiện bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 545 gam ma túy đá cùng với các đồ vật khác có liên quan.
Khải khai nhận bán số ma túy trên cho các đối tượng tại Nam Định với giá 150 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định đã tuyên phạt bị cáo Lê Quang Khải 18 năm 6 tháng tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chiều qua ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng trong đường dây lô đề do Tôn Nữ Quỳnh Trang sinh năm 1981.
Ở phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh cầm đầu, thu giữ 1,5 tỷ đồng và một số tang vật có liên quan.
Vào ngày 28 tháng 10, Công an thành phố Hà Tĩnh đã huy động 150 cán bộ chiến sĩ.
Tấn công vào các điểm đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề ở các phường xã trên địa bàn thành phố.
Do Tôn Nữ Quỳnh Trang tức Phương Cơ cầm đầu, bắt giữ 11 đối tượng.
Tiến hành khám xét tại các điểm.
Cơ quan điều tra thu giữ 1,5 tỷ đồng tiền mặt, 3 xe ô tô, 10 xe máy, một két sắt, 20 điện thoại di động.
Và nhiều giấy tờ tài liệu tang vật khác.
Được biết đây là đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề lớn nhất từ trước tới nay.
Trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh bị phát hiện triệt xóa.
Thưa quý vị, tại tỉnh biên giới Lạng Sơn, thời gian gần đây, tình hình buôn bán phụ nữ có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn khác nhau dụ dỗ các cô gái nhẹ dạ cả tin.
Để bán sang Trung Quốc.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ hai đối tượng.
Đang có hành vi đưa người sang Trung Quốc bán.
Đáng chú ý, nạn nhân chính là chị gái ruột của đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt giữ là La Văn Dũng và Lại Văn Tuấn, cùng chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Sau thời gian làm thuê bên Trung Quốc về Việt Nam chơi, biết Dũng đang bị đòi nợ.
Tuấn gạ Dũng đem chị gái Dũng bị thiểu năng trí tuệ bán sang Trung Quốc.
Và hứa cho Dũng 50 triệu đồng để trả nợ.
Dũng đã cùng Tuấn dụ chị gái đi chơi nhưng mục đích đem bán.
Khi đang trên đường đi thì bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Được biết Dũng là đối tượng nghiện, đã từng có tiền án hình sự về tội cướp giật tài sản.
Thường xuyên vay mượn tiền để ăn chơi tiêu xài.
Hứa sẽ cho như thế mà em cũng chưa được nhận tiền.
Tuấn chỉ bảo là đi thì tiền xe, em bảo em không có tiền.
Tuấn ở tem xe thì Tuấn sẽ lo hết.
Cứ đi lên đến Lạng Sơn thì các cán bộ đón.
Tại cơ quan điều tra, Lại Văn Tuấn khai nhận.
Quá trình làm việc bên Trung Quốc có quen một người phụ nữ người Việt Nam tên Khằm.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Khăm đặt vấn đề với Tuấn về tìm con gái Việt Nam đưa sang Trung Quốc lấy chồng.
Sẽ trả công cho Tuấn 3.000 nhân dân tệ một người.
Nghe lời Khằm, Tuấn về Việt Nam tìm người đưa đi bán.
Thực tế Tuấn cũng không biết Khằm sẽ đưa những cô gái đó đi đâu.
Sang Trung Quốc quen bà Khằm.
Thì được khoảng trước ngày cũng làm với bà một lần rồi.
Xong là lần này sang thì được một tháng.
Thì gần được một tháng thì bà bảo là sẽ ở bên nhà.
Có ai lấy chồng người Trung không?
Thì mang sang bên này, giới thiệu sang bên này để lấy chồng người Trung.
Vì Trung bên này nó đang có một người cần lấy vợ người Việt Nam.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người nhà nạn nhân.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra xác minh.
Tại ngã tư thuộc địa phận xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc.
Lạng Sơn đã phát hiện hai đối tượng đang đưa nạn nhân.
Đi trên xe khách biển kiểm soát 20B 00270 từ Thái Nguyên đi Lạng Sơn.
Tổ công tác đã lập tức bắt giữ đối tượng, giải cứu bị hại đưa về gia đình.
Vâng, đó là những phụ nữ may mắn được lực lượng công an giải cứu.
Được trở về đoàn tụ với gia đình và những người thân yêu.
Nhưng còn rất nhiều những phụ nữ và trẻ em khác bị bán sang bên kia biên giới.
Đang phải chịu nhiều đắng cay tủi nhục.
Bởi vậy cần nhiều hơn nữa sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành.
Đặc biệt là sự tích cực.
Chủ động tố giác tội phạm mua bán người của quần chúng nhân dân.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Gói thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương phát hiện vào đêm qua.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông trên đường đại lộ Bình Dương đoạn qua phường Hiệp Thành.
Thành phố Thủ Dầu Một phát hiện xe ô tô do tài xế Nguyễn Văn Tiến.
Có hộ khẩu thường trú tại Thanh Hóa điều khiển có dấu hiệu khả nghi.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển 10.800 gói thuốc lá ngoại hiệu Z và Hero.
Cùng với nhiều biển số xe ô tô giả của các tỉnh Bình Dương, Long An, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tài xế Tiến khai nhận chở số hàng trên từ Long An đi Đồng Nai để tiêu thụ.
Khi qua địa phận tỉnh Bình Dương thì bị phát hiện bắt giữ.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới, đêm và sáng trời nhiều mây.
Có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió nhẹ.
Với mức nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Về đêm và sáng sớm nhiệt độ sẽ hạ thấp khi chỉ còn từ 18 đến 21 độ.
Đêm và sáng sớm thì trời lạnh.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay cũng như những ngày sắp tới.
Trời phổ biến là ít mưa, trưa chiều hưởng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần từng ngày với nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Tuy nhiên, mặc dù ban ngày trời còn nắng ấm, nhưng về đêm và sáng sớm thì nền nhiệt độ có xu hướng giảm sâu hơn.
Với nhiệt độ thấp nhất chỉ còn là từ 18 đến 21 độ.
Riêng khu vực vùng núi cao là từ 16 đến 18 độ.
Thậm chí có điểm sẽ xuống tới 10 độ như là tại Mẫu Sơn của Lạng Sơn.
Trong 3 ngày tới, từ Thanh Hóa đến Nghệ An, mưa sẽ chỉ còn ở diện vài nơi, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức là 26 hai mươi chín độ.
Còn tại khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, mưa sẽ chỉ còn tập trung trong hôm nay.
Sao đến ngày mai, vùng mưa thu hẹp, sau đó sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mưa lớn sẽ còn kéo dài đến hết ngày mùng 5, sau đó từ ngày mùng 6 thì mưa giảm dần.
Do có mưa lớn kéo dài nhiều ngày nên mực nước trên các sông tại phía bắc khu vực này.
Có nguy cơ cao xảy ra lũ quét và ngập lụt nghiêm trọng, vẫn chia cắt, cô lập nhiều nơi.
Khiến cho đời sống của người dân nơi đây vô cùng khó khăn.
Khu vực Tây Nguyên, trong 2 ngày tới trời nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Đề phòng gió giật mạnh trong mưa rông.
Đến ngày mùng 6 thì mưa giảm chỉ còn xảy ra vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm là 19 đến 28 độ.
Còn tại Nam Bộ trong 2 ngày tới, toàn khu vực sẽ có mưa lớn diện rộng.
Do vậy, người dân khu vực ven biển cần cảnh giác với các hiện tượng nguy hiểm như rông sét.
Lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày mùng 6, mưa giảm dần xuống diện giải rác, một vài điểm vẫn sẽ có lượng mưa vừa đến mưa to.
Nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần từ ngày mùng 6 với nhiệt độ cao nhất là từ 29.
Đến 31 độ. Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại